Sáng nay ngày 17 tháng 8, Việt Nam ghi nhận thêm 2 ca lây nhiễm trong cộng đồng.
Trong đó có một ca tại Hải Dương và một ca tại Quảng Nam, nâng tổng số ca mắc COVID-19 là 964 người.
Trong 964 ca mắc, tính đến 6 giờ ngày 17 tháng 8, đã có số ca điều trị khỏi là 456 ca.
Số ca còn đang điều trị là 484 ca và số ca tử vong là 24 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 107.642 người.
Trong đó, cách ly tập trung tại bệnh viện 4 mười năm người, cách ly tập trung tại cơ sở khác 24 948 người.
Cách ly tại nhà và nơi lưu trú 78.679 người.
Thưa quý vị, theo thông tin chúng tôi vừa cập nhật, đã có 9 bệnh nhân vừa khỏi bệnh tại Đà Nẵng.